Bộ Tài chính đang dự thảo thông tư hướng dẫn về đăng ký thuế, trong đó đề xuất hồ sơ đăng ký thuế lần đầu được cơ quan thuế thực hiện xử lý và trả kết quả cho người nộp thuế, chậm nhất không quá 3 ngày làm việc.
Đối với tiếp nhận và giải quyết hồ sơ đăng ký thuế lần đầu, dự thảo nêu rõ, cơ quan thuế thực hiện xử lý và trả kết quả cho người nộp thuế chậm nhất không quá 3 ngày làm việc kể từ ngày cơ quan thuế nhận được hồ sơ đăng ký thuế đầy đủ theo quy định của người nộp thuế.
Cũng theo dự thảo về đăng ký thuế lần đầu, tổ chức kinh tế và các đơn vị trực thuộc nộp hồ sơ đăng ký thuế tại cục thuế nơi đặt trụ sở.
Tổ chức khác nộp hồ sơ đăng ký thuế tại cục thuế nơi tổ chức đóng trụ sở đối với tổ chức do cơ quan trung ương và cơ quan cấp tỉnh ra quyết định thành lập.
Chi cục thuế nơi tổ chức đóng trụ sở đối với tổ chức do cơ quan cấp huyện ra quyết định thành lập.
Tổ hợp tác nộp hồ sơ đăng ký thuế tại Chi cục thuế nơi đặt trụ sở.
Ngoài ra, dự thảo còn hướng dẫn chi tiết về thay đổi thông tin đăng ký thuế, chấm dứt hiệu lực mã số thuế, khôi phục mã số thuế, đăng ký thuế đối với trường hợp tổ chức lại doanh nghiệp.